Theo Sở Tư pháp Hà Nội, 6 tháng đầu năm 2020, Hà Nội đã cấp hơn 32.000 phiếu lý lịch tư pháp.
Tăng hơn 5.000 phiếu so với cùng kỳ năm 2019.
Trong hoàn cảnh dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, cấp phiếu lý lịch tư pháp qua dịch vụ bưu chính là hơn 2.000 hồ sơ.
Và đăng ký cấp phiếu lý lịch trực tuyến là trên 26.000 hồ sơ, chiếm tới hơn 80%.
Tổng số phiếu cấp sớm và đúng thời hạn quy định chiếm tới 98%.
Sở Tư pháp đã tăng cường phối hợp giữa các cơ quan liên quan và ứng dụng công nghệ thông tin vào giải quyết thủ tục.
Hồ sơ yêu cầu cấp phiếu được chuyển và nhận trên phần mềm quản lý.